Còn từ Anh, Thủ tướng Anh David Cameron vốn có người thân bị cáo buộc liên quan đến hoạt động trốn thuế theo hồ sơ Panama, đã từ chối bình luận về những cáo buộc này, trong khi các đảng đối lập đang yêu cầu chính phủ làm rõ những thông tin trên.